Thời gian gần đây, hiện tượng không tiêm vaccine khá rầm rộ trong cộng đồng mạng khiến cho nhiều vị phụ huynh lo lắng.
Tuy nhiên, các chuyên gia, bác sĩ trong lĩnh vực bệnh truyền nhiễm cho rằng đó là những lý luận vô căn cứ.
Nếu không tiêm vaccine phòng bệnh sẽ gây ảnh hưởng vô cùng lớn đến sức khỏe của trẻ nhỏ cũng như của cộng đồng.
Hiện nay tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh đang có gần 100 ca như viêm não.
Viêm não Nhật Bản sởi, thủy đậu, viêm não do não mô cầu, ho gà, uốn ván.
Trong đó có 80% số trẻ không được tiêm phòng đầy đủ trước đó.
Viêm não Nhật Bản là bệnh hết sức nguy hiểm đối với trẻ, để lại hậu quả nặng nề cho gia đình và xã hội. Mà bệnh khi nó quay lại nó không phải trả giá bằng cái chuyện thường đâu, nó trả giá bằng sinh mạng của hàng loạt đứa trẻ. Anti vaccine nó là vậy. Tất cả các nước á, giàu á, thì người ta đều bị cái anti vaccine hết. Nhưng mà những cái nước đó người ta đều phải điều
Chỉnh để cho em bé đi chích ngừa, thậm chí có nước họ đặt ra luật nếu không đi chích ngừa là đừng có đi học. Trước những ý kiến trái chiều về vaccine, bác sĩ Trương Hữu Khanh cho rằng trước khi được đưa ra thị trường,
Tất cả các vaccine đều trải qua quá trình nghiên cứu, thử nghiệm và được kiểm định rất chặt chẽ bởi Hội đồng Khoa.

Vậy tính an toàn rất cao nên người dân có thể an tâm tuyệt đối về việc tiêm chủng của trẻ.